những người cụt chân thì người ta cứ phải đẽo cái gỗ này
xong để người ta đút thêm hầm cụt ở đây đi
Thế là cậu bé được đón về và lớn lên trong vòng tay của ông bà tại làng Phong quả cảm này. Thôi thì cũng như người ta đẻ đấy thì cũng như là mình coi như con mình, con đẻ thôi, cứ nuôi cháu. Có thế nào thì phải ăn thế thôi. Lúc ấy ở cái năm ấy nó gạo nó hiếm, không có sẵn bây giờ. Vâng. Ăn hột mạch ý. Vâng. Nhưng mà cứ dành riêng gạo cho con ăn thôi, còn bố mẹ thì ăn cái hột mạch ấy. Giờ con bà cũng.
Thành đạt và có tổ ấm riêng ở Hà Nội, anh cũng.
thế có người thì lại đi ra chợ mua cái xô ấy
xong rồi cắt cái đít xô đi xong gò thành như thế này
thành những cái chân giả này để đi đúng không

Gia đình ông Nguyễn Xuân Phước và bà Nguyễn Thị Tị cũng đang tận hưởng niềm.
thế thì tôi thấy như thế này thì
tôi mới xin ban giám đốc cho tôi đi học làm chân giả

ở trong khu điều trị phòng bến sắn
Ở ban quản lý ở trong bệnh viện này.
tôi đi học làm chân giả về cái thì là

Được với tôi thì còn có em Ngọc. Cháu thấy là thường thường làm tay chân giả này thường phải là.
Tán, đinh, gò, búa rất là nặng nhọc và thường là đàn ông làm.
Là phụ nữ làm thì cô có thấy khó khăn gì không ạ?
Lúc đầu cũng khó khăn lắm.
Làm nó cũng toát mồ hôi ra.
Tại vì phải dồn hết sức để làm.
Mình nghĩ như là những người bệnh như là.
Người thân của mình như là ông bà, bố mẹ của mình.
Thế mình nghĩ bây giờ mẹ mình mà không đi được.
Thì chắc chắn là mình phải cõng hoặc mình phải làm cách nào để cho mẹ mình đi được.
Thế thì đến bây giờ ở bệnh nhân phong ở đây thấy tôi cũng thương lắm.
Thực sự là thương như bố mẹ.
Cho nên mình nghĩ mình sẽ dồn hết sức để mình cắt.
Chứ nhiều người nhìn tôi cắt, có những thanh niên mà cắt không nổi đâu nhá.
Thử cắt không cắt được đâu.
Cháu thử kìm để xem cháu cắt được không nhá.
Ừ. Đấy, không làm được. Không làm được.
Đến nay thì cô làm được bao nhiêu đôi chân cho những người mắc bệnh phong rồi?
Chắc chả nhớ được đâu.
Tại vì nhiều lắm rồi.
Mấy chục năm nay rồi, hơn 20 năm.
Trong cái nghề chân giả này rồi thì chả nhớ nó làm được bao nhiêu nữa.
Ngoài tặng cho những bệnh nhân phong ở ngay trại phong Quả Cảm thì cô còn.
Có mang cái chân này đi tặng cho những ai không ạ?
Có, trước đây thì tôi cũng mời cả bệnh nhân ở trại phong Chí Linh Hải Dương.
Rồi bệnh nhân ở Trại Phong Phú Bình, Thái Nguyên, Trại Phong ở Quốc Oai, Hà Nội.
Là về đây để tôi làm giúp cho.
Thế nhưng đến bây giờ thì có Hiệp hội Cứu trợ Phong Hà Lan giúp.
Thì tôi không phải làm cho các xã nữa.
Cuộc sống của hơn trăm con người tại làng Phong Quả Cảm sẽ khó trọn vẹn.
nếu thiếu bàn cửa trại phong quả cảm
Bàn tay vun vén của điều dưỡng Nguyễn Thị Xuân.
Họ thường gọi cô với cái tên thân mật là Sơ Xuân.
Sơ cho họ từng miếng cơm viên thuốc, làm cho họ từng đôi chân giả.
Để họ tự đi lại mà không cần người khác giúp.
Hay những cái vòng đeo tay để họ tự xúc cơm ăn mà không bị rơi.
Bên cạnh đó, cô Xuân còn kêu gọi các tổ chức cá nhân hỗ trợ xây nhà làm đường.
Xây đắp, chỉnh trang phần mộ cho người bệnh phong đã khuất.
Không lấy chồng cũng chẳng có con.
Giờ đã đến tuổi nghỉ hưu.
Nhưng cô Xuân đã viết đơn xin ở lại tiếp tục công việc của mình.
Tiếp tục ở lại ngôi làng phong quả cảm.
Bởi với cô, suốt hơn 30 năm cùng ăn cùng ở.
Để chăm sóc người phong ngay tại chính ngôi làng này.
Cô đã coi làng Phong là nhà mình.
Hơn 80 bệnh nhân phong trong ngôi làng này.
Chính là người thân máu mủ ruột già của mình.
Dẫu cuộc sống còn nhiều khó khăn thiếu thốn.
Nhưng trong ngôi làng này vẫn luôn chan chứa những nụ cười hạnh phúc.
Và sáng ngời đức hy sinh thầm lặng của những người phụ nữ.
Như Sơ Xuân, chị Ngọc, chị Hải.
Cho đến tấm lòng bao dung rộng mở như bà Chuốt, bà Tị.
Những ngọn lửa ấm áp tình người đó đã lan tỏa nảy nở.
Trên những chồi hoa hạnh phúc, sưởi ấm những mảnh đời bất hạnh.
Nơi làng phong quả cảm.
Cô Xuân đấy là chủ yếu.
Có công việc gì thì cô lại vận động.
Thì là giúp đỡ các cụ hay là nói chung cả.
Toàn bộ bệnh nhân trong trại.
Cái tình cảm rất vui.
Ở đấy thì tình cảm thì vui lắm.
Nhất là sơ xuân.
Thờ thì tốt lắm.
Ai ốm đau gì thì sơ cũng đến chăm sóc, đến hỏi thăm hỏi.
Cái gì có hơi khó khăn thì.
Thì Xuân chú giúp đỡ.
Xuân đi thì như mẹ hiền.
Chị Ngọc như con gái.
Nó liên nhà đấy ạ.
Đêm hôm là sớm tối.
Cứ gọi là cô Ngọc.
Sơ còn chăm sóc các cụ già.
Cho đến các cháu trẻ thơ.
Có trường đi học.
Có nhà vui chơi.
Sơ vẫn cất bước lên đường.
Đi tìm người bệnh.
Bốn phương thu về.
Thơ còn coi người bệnh như là.
Và sơ cũng không phân biệt.
Bệnh nhân người lành.
Sơ còn hòa nhập cộng đồng.
Để cùng nhau xây dựng.
Nếp sống vui chung một nhà.
đi chơi rudolf